Đoàn đại biểu lãnh đạo thành phố Hà Nội do Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Ngô Thị Thanh Hằng làm trưởng đoàn đã tới dâng hương tại khu di tích quốc gia đặc biệt Đền Đô, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Cùng dự có lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đoàn đã thành kính dâng hương tưởng niệm tri ân công đức của vua Lý Thái Tổ, người khai sáng kinh đô Thăng Long và các vị vua triều Lý.
Thể hiện tình cảm, đạo lý uống nước nhớ nguồn đối với các thế hệ cha ông có công dựng nước và giữ nước, góp phần tạo dựng truyền thống Thăng Long Hà Nội nghìn năm văn hiến.